Tại Bảo tàng Tôn Đức Thắng, Thành ủy, Hội đồng Nhân dân, Ủy ban Nhân dân.
Ủy ban Mặt trận Tổ quốc tp Hcm do đồng chí Nguyễn Thiện Nhân.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy dẫn đầu đã đến dâng hương, dâng hoa.
Nhân kỷ niệm 131 năm ngày sinh của Chủ tịch Tôn Đức Thắng.
Trong không khí trang nghiêm, đoàn đại biểu đã thành kính dâng lên vòng hoa tươi thắm.
Và những nén hương thơm, kính cẩn nghiêng mình tỏ lòng biết ơn vô hạn.
Đối với công lao to lớn của Chủ tịch Tôn Đức Thắng, người con ưu tú của đất phương Nam.
Đã hiến dân cả cuộc đời đấu tranh vì nền độc lập tự do của Tổ quốc.
Vì hạnh phúc của nhân dân.
Đứng trước anh linh của Chủ tịch Tôn Đức Thắng, lãnh đạo Thành ủy, Hội đồng Nhân dân.
Ủy ban Nhân dân, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Thành phố Hồ Chí Minh xin hứa, Đảng bộ, chính quyền.
Nhân dân và lực lượng vũ trang thành phố sẽ đoàn kết trên dưới một lòng.
Quyết tâm xây dựng thành phố Hồ Chí Minh có chất lượng sống tốt, văn minh, hiện đại, nghĩa tình.
Cùng với cả nước và vì cả nước.
Cũng nhân dịp này, thành phố đã tổ chức lễ cắt băng khánh thành trưng bày 126 bức ảnh.
Chuyên đề Bác Tôn với công nhân.